Thưa quý vị, hôm nay là ngày mùng 1 tháng 2 âm lịch.
Những tưởng là năm nay nhuận 2 tháng 2 âm lịch thì mùa đông sẽ ở lại với chúng ta lâu hơn.
Vì theo như kinh nghiệm dân gian thì phải hết tháng 3 âm lịch không khí lạnh mới chấm dứt.
Tuy nhiên thì từ đầu tuần chúng ta đã cảm nhận được nắng nóng với mức nhiệt như là hè đã về.
Vâng, trong ngày hôm nay và ngày mai ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Các tỉnh như là Sơn La, Hòa Bình thì có nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Khu vực từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 cho tới 38 độ và có nơi trên 39 độ C.
Các nơi khác ở Bắc Bộ, khu vực từ Bình Định đến Phú Yên và Tây Nguyên.
Có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Thời tiết thay đổi.
Bất thường thì quý vị lưu ý chăm sóc sức khỏe của cơ thể, ăn đủ chất, uống đủ nước, ngủ đủ giấc để có thể đảm bảo sức khỏe của mình.
Và dự báo đến ngày 24 và 25 tháng 3 thì nắng nóng sẽ dịu dần.